Để bảo đảm cung ứng đầy đủ hàng hóa thiết yếu, nhu yếu phẩm, phục vụ nhu cầu của người dân tại khu vực cách ly phong tỏa trên địa bàn.
Thành phố Đà Nẵng đề nghị các quận huyện khẩn trương thực hiện công tác chuẩn bị hàng hóa.
Các quận huyện cần bảo đảm việc cung ứng, thiết lập khu vực trung chuyển hàng hóa nhu yếu phẩm tại khu vực cách ly phong tỏa.
Tổ công tác COVID-19 tại địa phương hỗ trợ nhận đơn hàng của người dân tại khu vực bị cách ly phong tỏa để đặt hàng.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền, khuyến khích người dân liên hệ đặt hàng trực tuyến với các siêu thị, trung tâm thương mại.
Trong trường hợp dịch COVID-19 lây lan trên diện rộng, phải tổ chức cách ly, phong tỏa cả các quận huyện.
Đề nghị chính quyền địa phương sớm nắm bắt tình hình về nhu cầu lương thực thực phẩm để có phương án cung ứng.